Tổng cục Hải quan vừa cho biết, bắt đầu từ tháng 5 tới đây.
Tất cả hàng hóa xuất khẩu đi Hoa Kỳ qua cảng Cát Lái phải soi chiếu phóng xạ.
Chi cục Hải quan cửa cảng Sài Gòn khu vực 1 và Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn sẽ.
Triển khai hoạt động hệ thống Megaport. Việc sử dụng hệ thống này nhằm phát hiện việc vận chuyển.
Bất hợp pháp vật liệu hạt nhân, nguyên liệu phóng xạ đối với hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu.
Được vận chuyển bằng container qua cảng. Hệ thống được chính phủ Mỹ hỗ trợ Việt Nam.
Xây dựng tại cảng Cát Lái. Việc tham gia thực hiện chương trình soi chiếu Megaport khẳng định.
Thiện chí hợp tác của Việt Nam trong các vấn đề chống khủng bố và bảo vệ an ninh toàn cầu.
Góp phần bảo vệ an ninh của từng quốc gia, sự ổn định, an ninh khu vực và trên thế giới.